Trước tình trạng người dân đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Phải tự đi xe gắn máy và vượt hàng ngàn km để hồi hương tránh dịch.
Gây mất an toàn giao thông và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Tỉnh Quảng Nam đã phối hợp ngành đường sắt tổ chức đón 2.800 công dân về địa phương.
Bằng tàu hỏa trong 2 ngày 8 và ngày 9 tháng 10.
Đây là người có hoàn cảnh thực sự khó khăn, có nguyện vọng cấp bách được trở về địa phương.
Đối tượng ưu tiên trong đợt này là phụ nữ mang thai, phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 12 tháng.
Học sinh và người già đi thăm thân nhân.
Những công dân có tên trong danh sách lên tàu về quê đều phải có giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín còn hiệu lực.
và tuân thủ quy định 5K trong suốt chuyến đi. Khi đi thì nói thăm con chừng tuần nửa tháng gì rồi về, nhưng mà vào mắc dịch thì đến nay là gần 6 tháng rồi, cho nên cũng mong muốn về về cái xa nhà lâu ngày quá rồi. Đi xe máy về hoặc đi những là trốn tránh về xe về đâu nữa là rất là nguy hiểm, cho nên là lãnh đạo tỉnh.
Để đảm bảo công tác phòng dịch, ngoài những ga đã định sẵn, các đoàn tàu này sẽ không đón trả khách.
Tại các ga dọc đường và hành khách sẽ được nhân viên trên tàu phục vụ ăn uống tận nơi.
Ngoài ra, ngành đường sắt sẽ bố trí một toa riêng cho đội ngũ y tế sẵn sàng chăm sóc sức khỏe, hỗ trợ người dân khi có nhu cầu. Có rất nhiều khó khăn nhưng chúng tôi cũng đã tổ chức những cái đoàn tàu phục vụ bảo đảm cái công tác phòng chống dịch trên tàu cũng như là trong suốt quá trình đi và trong cái.
những công dân sắt sẽ bố trí một toa ri cho đội ngũ y tế sẵn sàng chăm sóc sức khỏe hỗ trợ người dân khi có nhu cầu

Trong hai ngày 8 và 9 tháng 10, mỗi ngày sẽ có hai chuyến tàu xuất phát từ ga Sài Gòn và dừng đón khách tại ga Dĩ An tỉnh Bình Dương và ga Biên Hòa tỉnh Đồng Nai, với tổng số người được về trong 2 ngày là 2.800 người.
Tất cả hành khách trên những chuyến tàu này sẽ được đưa đi cách ly theo quy định khi về tới ga Mỹ Đức, Đồng Hới, Hoàn Lão, Minh Lệ và Đồng Lê, tỉnh Quảng Bình.
Trong thời gian tới, ngành đường sắt sẽ tổ chức thêm nhiều chuyến tàu nghĩa tình đưa người dân ở các tỉnh phía Nam có nhu cầu hồi hương theo đúng nguyện vọng.
Tất cả người dân gặp khó khăn trên được đưa về quê lần này đều được tỉnh hỗ trợ vận chuyển hoàn toàn và được cách ly y tế tại xã phường theo quy định y tế.
Chúng tôi thấy rằng là thời gian qua là người dân tự phát đi về các phương tiện tự do trên các tuyến đường giao thông Bắc Nam.
Chúng tôi thấy đây thứ nhất là rất nguy hiểm, nguy hiểm bởi vì là nó dễ xảy ra tai nạn, rồi dễ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Con đường hồi hương vốn tưởng như rất đổi bình.
Thường, chính đáng của hàng trăm người dân các tỉnh thành trong cả nước hiện đang sinh sống làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Lại đang trở nên rất gian truân khi chặng đường dài, hoạt động vận tải hành khách chưa được phục hồi.
Hy vọng rằng các địa phương sẽ phối hợp chặt chẽ để đưa đón người dân về quê an toàn, không để dịch lây lan.